Qua kiểm tra phát hiện hàng hóa trong kho gồm có túi sách, kính mắt thời trang, quần áo các loại do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trị giá hàng hóa khoảng 60 triệu đồng. Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tạm giữ hàng hóa để xử lý theo đúng quy định. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi.
Quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là đối tượng Đinh Văn Tuyển, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Lập Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Bùi Xuân Quý, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, bị công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.